Tối ngày 26 tháng 4, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa cứu sống 7 người trên xuồng cao su.
Xuất phát từ Hà Tĩnh đi đảo Ngư du lịch. Trên đường vào bờ đã bị lật do gặp sóng lớn.
Khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 4, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An nhận được tin báo của
Người dân về việc một xuồng cao su xuất phát từ Hà Tĩnh đi đảo Ngư du lịch trên đường vào bờ do gặp.
Sóng to bị lật, trên xuồng có 7 người. Ngay khi nhận được tin báo, Hải đội 2 đã báo cáo Bộ Chỉ huy.
Bộ đội biên phòng tỉnh và nhanh chóng điều động xuồng cùng 6 cán bộ chiến sĩ xuất bến tổ chức cứu hộ.
Cứu nạn. Đến khoảng 20 giờ 20 phút cùng ngày, xuồng cứu nạn đã cứu được cả 7 người đi trên xuồng.
Đưa về cầu cảng Hải đội 2 an toàn. Sáng ngày 27 tháng 4, Hải đội 2 đã làm các thủ tục để 7 du khách.
Trở về với gia đình.